Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 đang được rất nhiều người quan tâm hiện nay.
Đã có rất nhiều thắc mắc xung quanh vấn đề này.
Một trong số đó là việc có thể tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 ở đâu và đăng ký như thế nào.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia, mọi người có thể đến các trung tâm y tế xã phường.
Cơ sở y tế nơi bản thân sinh sống lưu trú để đăng ký tiêm chủng mũi 3 vaccine covid mười chín.
Nguyên tắc là người nào đăng ký ở đâu thì tiêm ở đó.
Danh sách đăng ký sẽ được địa phương đó duyệt theo hướng dẫn đối tượng của bộ.
Sau đó sẽ gửi lên cấp cao hơn để xem xét dựa trên số lượng vaccine được phân bổ của từng nơi.
Trước đó, người dân đi tiêm mũi 1, mũi 2 ở đâu thì có thể đăng ký tiêm ở nơi đó.
Nếu như mũi 1, mũi 2 tiêm hai nơi khác nhau thì đăng ký một trong hai nơi đều được.
Ngoài ra, các địa phương cũng có thể rà soát nhóm người ưu tiên tiêm mũi bổ sung.
Nhắc lại theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế để đề xuất tiêm cho họ.
Bà Hồng nói, về băn khoăn đăng ký tiêm mũi ba bằng cách nào?
Bà Hồng cho biết mọi người có thể đăng ký qua nhiều kênh như trước đây Bộ Y tế từng hướng dẫn.
Mọi người có thể ra trạm y tế xã, phường nơi gần nhất để đăng ký.
Hoặc đăng ký trực tuyến trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín quốc gia.
Qua địa chỉ tiêmchủng covid19.gov.vn.
Hay đăng ký trực tiếp qua các ứng dụng tiêm điện tử như sổ sức khỏe điện tử.
Ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế có văn bản đề nghị Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín.
Ngoài ra, các địa phương cũng cần rà soát những người đủ điều kiện tiêm mũi ba.
và mũi nhắc lại vaccine covid mười chín theo quy định.
Vaccine được sử dụng để tiêm bổ sung và nhắc lại.
Là vaccine được Bộ Y tế phê duyệt, liều lượng tiêm theo hướng dẫn sử dụng.
Của nhà sản xuất đã được Bộ Y tế cho phép.
Các địa phương quyết định nhóm tiêm phù hợp thực tế, xây dựng kế hoạch.
Và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để triển khai tiêm bổ sung.
Nhắc lại từ tháng 12, căn cứ vào tiến độ cung ứng vaccine.
Như vậy, những người thuộc nhóm được tiêm liều bổ sung là người đã tiêm đủ liều cơ bản.
Có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng.
Ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Và những người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm.
Hoặc vaccine Sputnik V.
Đối tượng này được tiêm một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Từ 28 ngày đến 3 tháng. Loại vaccine để tiêm là cùng loại với liều cơ bản.
Hoặc vaccine công nghệ mRNA như vaccine của Pfizer, Moderna.
Những người có chỉ định tiêm liều bổ sung sau khi đã tiêm liều bổ sung.
Thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Đối với mũi tiêm nhắc lại, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiêm liều nhắc lại.
Cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền, người cần được chăm sóc y tế.
Hoặc tiêm liều bổ sung cho người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế.
Nhóm này sẽ được tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Loại vaccine cùng loại hoặc cùng loại với liều cơ bản hoặc là vaccine mRNA.
Nếu trước đó đã tiêm loại vaccine khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm.
Thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại hoặc vaccine mRNA hoặc vaccine vector virus.
Vaccine của AstraZeneca.
Như vậy, so với hướng dẫn lần trước ban hành vào ngày 1 tháng 12.
Trong hướng dẫn lần này, Bộ Y tế đã rút ngắn khoảng cách tiêm liều nhắc lại.
Từ 6 tháng xuống còn 3 tháng đối với người đã khỏi covid mười chín.
Tính đến nay, kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 đang được triển khai tại nhiều khu vực.
Liều, mũi ba đã được tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên tại 29 tỉnh thành.
Trong đó, miền Nam là tiêm nhiều nhất.
Theo Bộ Y tế, tính đến ngày 25 tháng 12, miền Nam đã tiêm hơn 525.000 liều mũi 3.
Miền Bắc tiêm được hơn 232 liều.
Miền Trung hơn 16 liều.
Trong khi Tây Nguyên chỉ có Gia Lai tiêm được 115 liều.
Các tỉnh thành tiêm mũi nhắc lại nhiều gồm có Hà Nội, Hà Tĩnh.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bến Tre, Tây Ninh.
Bộ Y tế cho phép tiêm liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền, người cần được chăm sóc.
Hoặc liều bổ sung cho người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế.
Khoảng cách tiêm liều nhắc lại xuống còn 3 tháng thay vì 6 tháng.
Sau mũi cuối cùng của liều cơ bản, tức mũi 2 như trước đây.
Thứ trưởng Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, rút ngắn khoảng cách tiêm mũi 3 sau mũi 2.
Từ 6 tháng xuống còn 3 tháng nhằm tăng cường kháng thể để chống lại sự lây lan của biến chủng Omicron.
Ngoài ra, một vài tỉnh đang tiêm liều bổ sung cho người dân.
Tuy nhiên số lượng ít.
Tính đến ngày 25 tháng 12, cả nước tiêm được khoảng 377.000 liều bổ sung.
Theo Bộ Y tế.
Từ tháng 3 đến hết ngày 24 tháng 12, Việt Nam đã tiếp nhận 183,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế đã phân bổ 110 đợt với tổng số 166,8 triệu liều.
Còn khoảng 16,3 triệu liều mới tiếp nhận đang tiến hành các thủ tục.
Để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Đến ngày 25 tháng 12, cả nước đã tiêm được khoảng 145 triệu liều.
Tỷ lệ sử dụng đạt 87% số vaccine phân bổ.
Các địa phương, đơn vị đang nỗ lực tiêm chủng để đạt được độ bao phủ mũi một.
Cho người trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng.
Trả mũi hai cho những người đã tiêm một mũi đủ thời gian.
Và bắt đầu triển khai tiêm liều bổ sung, liều nhắc lại.
Số liệu tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 133,4 triệu liều.
Trong đó có 69,5 triệu liều mũi 1, 61,6 triệu liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 98,6%.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine là 87,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Về việc tiêm chủng cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi, các tỉnh thành phố đã tiêm được 11 triệu liều.
Trong đó có 7,3 triệu liều mũi một và 3,7 triệu liều mũi hai.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều là 80% và tỷ lệ bao phủ đủ hai liều.
Là 41% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Các tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ hai liều vaccine cho nhóm tuổi này là.
Hà Nam, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Đà Nẵng, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang.
Tây Ninh, Trà Vinh, Vĩnh Long, Bình Dương, Bạc Liêu, Hậu Giang.
Thêm một số thông tin về cách gọi tên các mũi tiêm, liều cơ bản là vaccine tiêm.
Theo liệu trình quy định của các nhà sản xuất.
Việt Nam đang tiêm chủ yếu các loại vaccine liệu trình hai liều, thường gọi là mũi một mũi hai.
Mỗi liều tiêm cách nhau 3 đến 6 tuần tùy loại.
Vaccine của Johnson Johnson liệu trình chỉ một mũi duy nhất.
Còn vaccine của Cuba có liệu trình 3 mũi tiêm.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Người tiêm vaccine của Sinopharm, Sputnik phải tiêm mũi bổ sung mới được xem là đủ liều cơ bản.
Liều bổ sung là liều tiêm sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Liều nhắc lại còn gọi là liều tăng cường.
Tiêm ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Thưa quý vị, trước những nguy cơ xâm nhập của biến thể Covid-19 mới.
Và diễn biến phức tạp của đại dịch tại Việt Nam.
Tiêm vaccine vẫn là phương án hiệu quả nhất.
Hy vọng rằng với những nỗ lực tiêm phủ vaccine toàn quốc và kế hoạch tiêm mũi ba được thực hiện.
Tình hình dịch bệnh tại nước ta sẽ có những diễn biến tích cực hơn.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.